Tại xã Lóng Sập, xã vùng cao huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, hơn 6 năm qua, đều đặn mỗi ngày.
Những suất ăn sáng của các em học sinh nơi đây đều được các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng cửa khẩu Lóng Sập chuẩn bị.
Đặc biệt là những bữa ăn sáng chan chứa tình cảm này đều được đóng góp từ những suất ăn và tiền lương.
Của chính các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập với mong muốn giản dị.
Đó là giúp các em có thêm động lực học tập mỗi ngày.
Hơn 4 giờ sáng, khi mọi người vẫn đang ngủ, thì khu bếp ăn của đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập đã sáng đèn.
Để kịp bữa ăn cho hơn 50 em học sinh trước giờ lên lớp.
Các cán bộ chiến sĩ ở đây phải dậy từ sớm để bắt tay vào việc chuẩn bị.
Các loại thực phẩm như rau, trứng, thịt nhanh chóng được các chiến sĩ chế biến thành món ăn.
Gần 6 giờ sáng, những món ăn đã hoàn tất.
Không phải ngại gì vì được góp một phần sức cho.
Giúp nâng bước các em tới trường là niềm vui của chúng tôi.
Được các chú bộ đội mang cơm xuống cho ăn rất là ngon. Cháu rất vui khi đến trường.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học trung học cơ sở Lóng Sập.
Hiện có gần 90 em học bán trú tại điểm trường trung tâm.
Trong số này có hơn 40 em sinh sống ở các bản đặc biệt khó khăn.
Được hưởng chế độ hỗ trợ ăn ở bán chú theo nghị định của chính phủ.
Còn lại 44 điểm trường trung tâm và 8 em ở điểm lẻ.
Không được hưởng chế độ này.
Vì thế, để đảm bảo cho các em tham gia học tập thường xuyên ổn định.
Nhà trường đã huy động nhiều nguồn đóng góp.
Nhằm giúp đỡ học sinh có đủ ba bữa ăn trong một ngày.
Đối với bữa ăn sáng của đồn biên phòng dành cho các cháu.
Thì không chỉ là cái tình cảm quân dân.
Mà đây chính là cái sự quan tâm đặc biệt để giúp các em có cái bữa ăn sáng để ấm lòng.
Kể từ thời gian mà có trên đồn cửa khẩu Lóng Sập.
Có cái quan tâm đến các em.
Thì hầu như các em này không nghỉ học và đi theo học thường xuyên đều đặn.
Và cái chất lượng học tập cũng được nâng lên.
Xuất phát từ cái việc mà thấy cái điều kiện sinh hoạt của bà con ở vùng đồng bào giáp biên là khó khăn quá.
Năm 2012 thì Đảng ủy Ban Chỉ huy đồn chúng tôi đã họp bàn bạc và quyết định là trích.
Các khẩu phần ăn ngày nghỉ thứ bảy, chủ nhật.
Và một phần tiền lương phụ cấp của cán bộ chiến sĩ.

Có một cái nguồn vốn nho nhỏ để.
Duy trì cái bữa ăn sáng cho các em học sinh.
Ngoài các bữa ăn sáng cho học sinh ra.
Từ năm 2015, thực hiện chương trình Nâng bước em đến trường.
Đơn vị còn nhận đỡ đầu ba em học sinh.
Trong đó có một em ở nước bạn Lào.
Hàng tháng mỗi em sẽ được 500.000 đồng.
Và nhận đỡ đầu từ khi vào lớp 1 đến lúc học hết lớp 12.
Những việc làm này đã góp phần thắp sáng những ước mơ của các em học sinh.
Khi được các chú bộ đội luôn sẵn sàng nâng bước cho các em tới trường.